Khu tái định cư được xem là nơi an toàn cho người dân khi di rời thực hiện các dự án.
Tuy nhiên tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi, sau nhiều đợt mưa lũ thì hàng loạt các khu tái định cư bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều ngôi nhà của đồng bào Ca Dong có thể bị đổ sập xuống chân núi bất cứ lúc nào.
Nguy hiểm thật sự luôn hiện hữu trên những khu tái định cư mất an toàn cho bà con nơi đây.
Khu tái định cư Sơn Liên, huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Gần 300 mét bờ kè, chân móng khu tái định cư bị sạt trôi xuống chân núi.
Hàng chục khối đất đá trượt dài xuống vực sâu.
Những ngôi nhà treo leo bên bờ vực có thể rơi xuống núi bất cứ lúc nào.
Gần một tháng qua, 25 hộ đồng bào Ca Dong ở đây luôn thấp thỏm lo âu khi tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng và chưa có biểu hiện dừng lại.
Các đợt mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại 5 khu tái định cư, 3 xã của huyện Sơn Tây.
Hơn 2,5 km kè bê tông tại nhiều vị trí bị vỡ.
Đất đá cùng hàng trăm khối bê tông bị cuốn xuống chân núi.
Hiện có khoảng 7 điểm sạt lở đe dọa hơn 30 hộ đồng bào Ca Dong.
Mất an toàn ở các khu tái định cư khiến hàng trăm hộ đồng bào Ca Dong nơm nớp lo sợ tai họa ập đến bất cứ lúc nào.
Nhất là xóm trên sọt cả nhà luôn. Nhà nước nên xem xét lại và sửa chữa lại. Năm 2013, các khu tái định cư ở Sơn Tây hình thành di rời hơn 100 hộ đồng bào Ca Dong để thực hiện dự án thủy điện Đắc Rinh và nhiều công trình khác.
Mất an toàn ở các khu tái định cư này ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Trong khi đó, việc khắc phục nằm ngoài khả năng của địa phương sở tại, các xã tính đến phương án chủ động di rời tạm nếu tiếp tục bị sạt lở, đồng thời sắp xếp hỗ trợ để đồng bào ở đây có thể đón Tết an toàn.
năm hai nghìn mười ba các khu tái định cư ở sơn tây hình thành di rời hơn một trăm linh hộ đồng bào ca giong để thực hiện dự án thủy điện dark ring và nhiều công trình khác
Các vị trí sạt lở nặng, việc triển khai vẫn chưa thực hiện, do vậy các cơ quan chức năng cần nhanh chóng khắc phục để đồng bào miền núi cao ở đây yên tâm sinh sống, sản xuất.